Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua mùng 4 tháng 6, rất nhiều người dùng Facebook đã nhận được một tin nhắn chứa đường link lạ mạo danh là nhãn hàng Coca-Cola.
Điều đáng nói, ngay sau khi click vào đường link này, người dùng đã mất đi quyền kiểm soát đối với tài khoản Facebook.
Và chiêu trò lừa đảo này tuy không mới, thế nhưng vì giả mạo một nhãn hiệu lớn nên nhiều người dùng Facebook đã chủ quan mà không kiểm tra lại thông tin và đã đánh mất tài khoản cá nhân của mình.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Cụ thể, trên Facebook xuất hiện một đường link được cho là của nhãn hàng Coca Cola.
Khi kích vào sẽ dẫn vào một trang web được cho là quỹ phúc lợi của hãng.
Người dùng được yêu cầu cung cấp các thông tin cá nhân liên kết với Facebook để nhận được phần quà trị giá 2 triệu đồng từ nhãn hàng.
Sau khi thực hiện yêu cầu trên, tài khoản Facebook của người dùng sẽ bị hacker xâm nhập, đánh cắp quyền kiểm soát trang cá nhân.
Thì phần lớn là khi chúng ta bị dụ kích vào những cái đường link hoặc là mở những cái file ra thì chúng ta sẽ bị dẫn tới những cái trang web có cái giao diện giống như trang web của các nhà cung cấp dịch vụ.
Tôi lấy ví dụ như là các trang của ngân hàng hay là các trang của mạng xã hội hay là các trang đăng nhập email.
Và sau đó khi chúng ta điền mật khẩu chúng ta vào thì sẽ bị cướp mất các cái tài khoản.
Và khi chúng ta bị cướp mất cái tài khoản thì hacker sẽ tìm cách lấy tiền của chúng ta hoặc là lấy trộm các cái dữ liệu của chúng ta.
Sau khi chiếm được tài khoản của người dùng, hacker sẽ tiếp tục gửi link.
Đến cho bạn bè của chủ nhân Facebook và chia sẻ đường link lừa đảo lên Newsfeed để thu hút những người dùng khác.
Chúng ta nên chủ động thiết lập cái tài khoản của chúng ta thông qua việc đặt mật khẩu khó và sử dụng xác thực hai yếu tố.
Vấn đề thứ hai là trong quá trình sử dụng, chúng ta nên hạn chế kích vào đường link, kể cả là từ bạn bè chúng ta có gửi.
Và nếu chúng ta có kích vào những đường link đó.
Thì chúng ta cũng không nên điền vào những trang web mà có yêu cầu mật khẩu.
Hiện đường link giả mạo này vẫn đang lan truyền cực rộng trên nền tảng Facebook tại Việt Nam.
Nhãn hàng Coca Cola cũng đã lên tiếng xác nhận hiện tại nhãn hàng không có bất cứ quỹ phúc lợi nào.
Các đường link trên toàn bộ là do hacker giả danh.